Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi, Bệnh viện Bạch Mai tổ chức khám sàng lọc và tư vấn miễn phí cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn được chỉ định phẫu thuật thay khớp gối, khớp háng.
Đây là các em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đến từ tỉnh miền núi Lạng Sơn.
Trong đợt này, các em được khám và phẫu thuật miễn phí các chấn thương tật bẩm sinh, tật mắc phải các bệnh lý về da, cơ xương khớp và cột sống.
Hiện nay Bệnh viện Bạch Mai đã ứng dụng robot trong phẫu thuật thần kinh và khớp gối.
Đây là kỹ thuật mới lần đầu tiên được triển khai tại nước ta dưới sự giám sát và hướng dẫn của các chuyên gia nước ngoài.